Và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội đối với đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để xác minh, điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan của đồng chí trong một số vụ án theo quy định của pháp luật.
Vâng, cũng trong ngày hôm qua thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định số 1223 tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để xác minh, điều tra, làm rõ trách nhiệm có liên quan đến một số vụ án theo quy định của pháp luật.
Thời hạn tạm đình chỉ công tác là 90 ngày kể từ ngày ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Công an tỉnh Bình Dương, Đại úy Lê Thanh Hải, Phó trưởng Công an xã Thanh Hội, thị xã Tân Uyên.
Cùng ba đồng chí thuộc Ban Chỉ huy quân sự xã Thạnh Hội phối hợp tuần tra vũ trang trên tuyến sông chảy qua địa bàn xã.
Trong quá trình làm nhiệm vụ thì đại úy Lê Thanh Hải đã hy sinh.
Cụ thể, khoảng 1 giờ ngày 11 tháng 8 năm 2020 phát hiện một số đối tượng đang sử dụng ghe để khai thác cát trái phép.
Nên tổ tuần tra tiến hành kiểm tra.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã rút lỗ lù.
Nhấn chìm ghe tẩu thoát.
Vào thời điểm này, phương tiện của tổ tuần tra khi áp sát đã bị dòng nước xoáy từ ghe cát đang chìm xuống theo.
Sự việc xảy ra quá nhanh nên đại úy Lê Thanh Hải không kịp thoát hiểm và đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Tân Uyên, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh đã tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Đến 4 giờ 45 phút cùng ngày đã tìm thấy thi thể đồng chí Hải.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Thực hiện đề án điều động công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức cán bộ theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Ghi nhận công tác này tại nhiều khu vực trong tỉnh.
Tính đến nay, Công an tỉnh Đồng Tháp đã điều động trên 300 đồng chí công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã và công an viên thường trực. Khi được điều động lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã thì.
Bản thân cũng như là cùng với đồng chí, đồng đội trong đơn vị quyết tâm đoàn kết, thực hiện tốt cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh quyết liệt với các cái.
Từng cán bộ chiến sĩ khi đảm nhận nhiệm vụ mới thể hiện tốt tính tiên phong gương mẫu.
Chấp hành nghiêm quyết định của đảng ủy, tạo được sự thân thiện gần gũi với quần chúng nhân dân. So với các năm trước đây thì tội phạm thì diễn ra rất nhiều.
Nhưng bây giờ lực lượng công an chính quy về xã đến nay thì tội phạm nó giảm rõ rệt. Lực lượng công an chính quy, anh em đội dân phòng, quân sự thường xuyên tuần tra canh gác.
Bởi vậy giảm các loại tội phạm ở trên địa bàn ấp.
Bộ Công an mà đưa công an chính quy về nó là hết sức là đúng, kịp thời.
Đồng thời để cho tạo điều kiện cái người dân mình đó là an tâm là vấn đề về tình hình an ninh trật tự.
Hiện nay ở đây thì cái tệ nạn hội một là cái đá gà là cái điểm nóng.
Vì mình giáp cái ranh dưới của phường Mỹ Phú và thị trấn Mỹ Thọ, rồi cặp quốc lộ 30.
Thì từ đó giờ cái đá gà, đánh bài nè, đánh số nè.
Giảm thấy rõ rệt.
Hiện tổ chức bộ máy công an các cấp đã đi vào hoạt động ổn định, hiệu quả.
Các mặt công tác tiếp tục được nâng lên.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã quan tâm chỉ đạo sâu sát trong việc thực hiện.
Củng cố tổ chức bộ máy của công an toàn tỉnh.
Theo đó thì công tác giáo dục chính trị tư tưởng cũng được đẩy mạnh.
Qua đó thì giúp cho cán bộ chiến sĩ có cái tư tưởng an tâm, chấp hành nghiêm các quyết định.
Của ban giám đốc công an tỉnh trong việc điều động bố trí sắp xếp.
Nhất là về việc điều động về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Qua công tác này cũng đã giúp cho cái lực lượng công an chính quy được gần dân sát dân.
Từ đó là góp phần nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Mỗi thị trấn có từ 6 công an chính quy và từng bước bố trí 100% lại lực lượng chính quy.
đối với công an thị trấn cho đến cuối năm hai nghìn hai mươi một theo chỉ đạo của ubnd tỉnh đồng tháp